Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2000.
Triển khai chương trình công tác năm 2017 và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Tới dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm đánh giá năm 2016, bên cạnh những thuận lợi cơ bản.
Tình hình thế giới, khu vực và trong nước diễn biến phức tạp, đặt ra nhiều khó khăn, thách thức và áp lực.
Đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Song với quyết tâm, nỗ lực và sự hy sinh, lực lượng công an nhân dân nói chung và công an thành phố Hà Nội nói riêng.
Đã lập nhiều chiến công, thành tích to lớn, góp phần quan trọng giữ vững chủ quyền an ninh quốc gia.
Ngăn chặn kịp thời mọi âm mưu khủng bố, phá hoại, gây dối của các thế lực thù địch, phản động.
Qua đó góp phần giữ vững ổn định chính trị và môi trường an ninh, an toàn, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Về tình hình an ninh trật tự trong nước, Thượng tướng Tô Lâm đề nghị Công an Hà Nội trang bị thêm phương tiện.
Cho lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát ma túy, cảnh sát phòng chống tội phạm về công nghệ cao.
Để đủ sức ngăn chặn, chấn áp các loại tội phạm.
Bộ trưởng Bộ Công an cũng lưu ý lực lượng công an thủ đô cần tập trung làm rõ các vụ án mở, án trộm cắp tài sản.
Đấu tranh với tội phạm có tổ chức theo kiểu xã hội đen, tội phạm núp bóng doanh nghiệp xiết nợ, đòi nợ thuê và cho vay nặng lãi.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các ban ngành triển khai tổng thể các giải pháp kéo giảm tai nạn giao thông.
Ùn tắc nghiêm trọng, tạo chuyển biến rõ nét về trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, mang lại diện mạo tích cực cho thủ đô.
Thượng tướng Tô Lâm yêu cầu trong năm 2017, lực lượng công an thủ đô cần tiếp tục nâng cao hơn nữa công tác nghiệp vụ cơ bản.
Quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, kiểm soát nguy cơ từ số người nghiện ma túy, nhất là ma túy tổng hợp.
Làm tốt công tác đưa người đi cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Trước mắt, Công an thành phố Hà Nội cần thực hiện tốt đợt cao điểm tấn công, trấn áp truy nã tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Đinh Dậu, bảo vệ những nơi vui chơi, giải trí công cộng, các lễ hội để nhân dân vui xuân đón Tết được bình yên và an toàn.